Ngày 22 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương tổ chức lấy ý kiến của lãnh đạo nhiều địa phương.
Tại đồng bằng sông Cửu Long và các doanh nghiệp về tình hình xuất khẩu gạo, đánh giá nguồn cung.
Số lượng gạo tồn kho của các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Trên cơ sở đó, Bộ Công Thương sẽ đề xuất điều chỉnh cơ chế điều hành xuất khẩu gạo tháng 5.
Và thời gian tới để báo cáo chính phủ.
Với khả năng sản xuất năm 2020 khoảng 43,5 triệu tấn thóc.
Ngoài nhu cầu tiêu dùng trong nước khoảng 30 triệu tấn.
Lượng thóc còn dư để xuất khẩu khoảng 13,5 triệu tấn thóc, tương đương 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo, đủ cho xuất khẩu.
Các đại biểu của các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, doanh nghiệp xuất khẩu gạo đã đề nghị Bộ Công Thương.
Và Thủ tướng Chính phủ cho phép tiếp tục xuất khẩu gạo trở lại bình thường trong tháng 4 tháng 5 tới đây.
Nhanh chóng giải quyết lượng gạo đang nằm tại cảng, dẫn đến nhiều phát sinh, gây tốn kém cho doanh nghiệp.
Bộ Công Thương đã ghi nhận các ý kiến của các đại biểu và sẽ đề xuất điều chỉnh cơ chế điều hành xuất khẩu gạo để báo cáo chính phủ.
Trước mắt, Bộ sẽ làm việc với Bộ Tài chính, Hải quan để giải quyết xuất khẩu gạo nếp.
Giải quyết các lô hàng gạo đưa về cảng trước ngày 24 tháng 3.
Giải quyết các trường hợp đã mở tờ khai hải quan mà bị thất lạc trên hệ thống.
Các doanh nghiệp tồn kho trong hạn ngạch mà chính phủ tiếp tục cho xuất khẩu đối với gạo tẻ là 100.000 tấn.
Tiếp tục kiểm tra số liệu gạo tồn tại cảng, các kho của doanh nghiệp cho thống nhất.